Đà Lạt được mệnh danh là thành phố ngàn hoa, khí hậu và thổ nhưỡng phù hợp để phát triển ngành hoa chất lượng cao.
Những ngày này, hàng nghìn nông dân canh tác hoa tại thành phố Đà Lạt đang tất bật chăm sóc cho những vườn hoa của mình phục vụ dịp Tết cổ truyền.
Dù năm nay khí hậu thất thường, mưa kéo dài, ảnh hưởng khá lớn đến sản lượng và chất lượng hoa.
Thế nhưng các làng hoa ở xứ ngàn hoa Đà Lạt đã sẵn sàng cung cấp một lượng hoa lớn trong dịp Tết.
Hiện diện tích canh tác hoa tại Đà Lạt đạt hơn 7.700 ha, sản lượng năm 2016 đạt 2,4 tỷ cành.
Hoa Đà Lạt là sản phẩm chiến lược của tỉnh Lâm Đồng, được đánh giá cao về màu sắc và chất lượng.
Trong đó sự đóng góp khá lớn của các làng hoa truyền thống như làng hoa Hà Đông, Thái Phiên hay Vạn Thành.
Đây cũng là những điểm cung cấp lượng hoa lớn trong dịp Tết cho thị trường trong cả nước.
Thời điểm này, công tác chăm sóc hoa Tết tại các làng hoa trở nên nhộn nhịp.
Tuy nhiên năm nay do thời tiết thất thường đã ảnh hưởng rất lớn đến sản lượng.
Nhiều nhà nông trăn trở, lo không đủ hoa cung cấp thị trường Tết đang đến gần. Mấy năm thì thời tiết là mùa này là nắng, nhưng mà năm nay thì cô thấy là mùa này là mưa, còn mưa mà thời tiết lạnh thì bông hoa cũng sợ là trễ nở trễ. Thì như nhà cô năm nay thì cũng phân tro đầy đủ.
Hiện nhiều loài hoa như lily, đồng tiền, cẩm chướng, hoa hồng đã chúm chín nụ, sẵn sàng cung cấp ra thị trường.
Tuy nhiên, nhiều nông dân tỏ ra lo lắng nếu thời tiết thất thường, mưa vẫn tiếp tục kéo dài như thời gian qua.
Thì sản lượng các loài hoa sẽ giảm, chất lượng cũng bị ảnh hưởng và dẫn tới tình trạng khan hiếm hoa.
Năm nay đồng tiền trời mưa nhiều lắm, không có sản lượng mấy đâu.
Chất lượng thì cũng thấp.
Thế mà bây giờ muốn có.
Hoa để Tết bán ấy thì mình cứ phải bẻ, nhìn chung là mình bẻ là với cái số lượng lẽ ra bẻ thì 70 bó nhưng mình phải bẻ giảm đi.
Tại làng hoa Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt hiện có khoảng 350 ha nhà kính trồng hoa.
Trong đó chủ yếu là hoa cúc các loại, sản lượng mỗi năm khoảng 600 triệu cành.
Riêng vụ hoa Tết, nông dân đầu tư sản xuất khoảng 70 ha với khoảng 50 ha hoa cúc, còn lại là li li.
Cát Tường và Lái Ơn.
Theo các nhà nông nơi đây, hàng năm vào vụ hoa Tết, các thương lái đã tìm đến các nhà vườn để đặt mua hoa trước để cung cấp ra thị trường.
Chủ yếu là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và các tỉnh miền Trung, số còn lại sẽ được bán tại thị trường Đà Lạt.
Riêng cái vụ Tết này thì nông dân đầu tư sản xuất khoảng 70 hecta, trong đó có 55 hecta là hoa cúc các loại.
Hecta là hoa lily và các loài hoa khác như.
Cát tường cẩm chướng La Sơn.
Và nói chung là tất cả mọi cái đều đã sẵn sàng chờ ngày để thu hoạch.
Và cái thị trường chủ yếu là trong nước.
Do nhiều loài hoa trở nên khan hiếm nên một số loài hoa cung cấp cho thị trường Tết có giá thành khá cao.
Theo đặt hàng mỗi bó hoa li li 5 cành.
Mỗi cành nằm bông có giá từ 200 đến 260 ngàn đồng tùy loại.
Lion từ 50 tới 90 ngàn đồng một bó.
Hoa cúc chén có giá từ 20 tới
hai mươi bốn ngàn đồng một bó
Một số loại hoa khác như địa lan, hoa hồng, cát tường, cẩm chướng cũng tăng giá đáng kể.
Thời điểm này, hàng nghìn nông dân trồng hoa tại Đà Lạt đang tỉ mẩn chăm sóc vườn hoa của mình.
Sẵn sàng cung cấp cho thị trường hoa dịp Tết.